Trong khi đó, bất chấp những căng thẳng hiện nay liên quan đến vấn đề Ukraine.
Nga tuyên bố có thể nối lại đàm phán về kiểm soát vũ khí với Mỹ nếu như Washington sẵn sàng.
Tuyên bố vừa được Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov đưa ra.
Moscow đã chuẩn bị thảo luận về các vấn đề hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới New START với Mỹ.
New START chính thức hết hiệu lực vào tháng 2 năm 2021, sau đó Mỹ và Nga đã thống nhất gia hạn thêm 5 năm.
Ngoài ra, ông Ryabkov cũng cho biết các đề xuất về đảm bảo an ninh mà Nga đã gửi cho Mỹ.
Và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO trước khi quân đội Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tại Ukraine không còn hiệu lực vì tình hình giờ đây đã thay đổi hoàn toàn.
Đề cập Mỹ đang kích động chiến tranh kinh tế chống lại Nga, ông Ryabkov tiết lộ.
Moscow đã chuẩn bị và sẽ sớm công bố một danh sách lệnh trừng phạt đáp trả các quốc gia phương Tây.